Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa có đợt tổ chức kiểm tra, đánh giá năng lực cán bộ, bộ đội biên phòng, tăng cường phát triển kinh tế xã hội các xã biên giới năm 2019.
Theo Bộ đội Biên phòng Nghệ An, hiện trên địa bàn đang có 29 cán bộ thuộc lực lượng Bộ đội Biên phòng Nghệ An đang đảm nhiệm chức danh cán bộ tăng cường phát triển kinh tế xã hội các xã biên giới.
Số cán bộ này được cơ quan chuyên môn giới thiệu giữ chức danh cán bộ bộ đội biên phòng tăng cường các xã biên giới trên địa bàn tỉnh Nghệ An, đủ điều kiện tham gia kiểm tra.
Thông qua kiểm tra nhằm đánh giá đúng thực chất trình độ, năng lực công tác của các đồng chí cán bộ tăng cường các xã biên giới và các đồng chí được giới thiệu nhân sự giữ chức danh cán bộ tăng cường các xã biên giới.